Tại tỉnh Khánh Hòa, đoàn thanh tra của Chính phủ đã công bố quyết định của Tổng thanh tra Chính phủ.
Về việc thanh tra toàn diện dự án khu du lịch và giải trí Sông Lô.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại xây dựng Hoàn Cầu làm chủ đầu tư.
Theo quyết định số 511 của Tổng Thanh tra Chính phủ.
Thanh tra Chính phủ sẽ kiểm tra rà soát quá trình quản lý sử dụng đất, công tác thu hồi đất.
Công tác giải phóng mặt bằng, bồi thường hỗ trợ tái định cư.
Các thủ tục liên quan đến cho thuê đất, giao đất, chuyển đổi mục đích sử dụng.
Quá trình tổ chức thực hiện dự án, công tác quản lý hoạt động xây dựng.
Quá trình giải quyết khiếu nại, phản ánh, kiến nghị của công dân liên quan đến dự án.
Đề xuất biện pháp giải quyết theo đúng quy định của pháp luật.
Báo cáo Tổng Thanh tra Chính phủ trình Thủ tướng Chính phủ.
Thời hạn là 40 ngày làm việc kể từ ngày ban hành quyết định.